Việt Nam luôn coi ADB là đối tác phát triển quan trọng, tin cậy.
Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục rà soát hoàn thiện khung khổ pháp lý về ODA.
Vốn vay ưu đãi nước ngoài nhằm tháo gỡ các vướng mắc, rút ngắn thời gian phê duyệt.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án, tiếp nhận và sử dụng hiệu quả nguồn vốn tài trợ.
Của các đối tác tài trợ nói chung và của ADB nói riêng.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại lễ kỷ niệm 30 năm quan hệ đối tác Việt Nam và Ngân hàng Phát triển châu Á.
Vừa diễn ra vào chiều tối nay tại Hà Nội.
Trong chặng đường 30 năm qua, Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đã tài trợ gần 18 tỷ đô la Mỹ.
Cho khoảng 600 chương trình dự án trên nhiều lĩnh vực quan trọng.
Đồng thời, ADB cũng tài trợ 6,45 tỷ đô la Mỹ cho các giao dịch thương mại.
Thông qua các ngân hàng thương mại ở Việt Nam.
Thông qua các khoản tài trợ không hoàn lại, hoạt động tư vấn chính sách.
ADB đã hỗ trợ cho chính phủ.
Các bộ ngành địa phương nâng cao năng lực quản lý, điều hành.
nghiên cứu và hoạch định chính sách.
Để ứng phó với đại dịch COVID-19, ADB đã hỗ trợ Việt Nam một số khoản viện trợ không hoàn lại.
trị giá 500 usd, nâng cấp thiết bị y tế trị giá 100 usd.
Hỗ trợ các doanh nghiệp với khoản vay 8 triệu đô la Mỹ cho sản xuất dược phẩm.
Và hơn 100 triệu đô la Mỹ để cấp tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hỗ trợ các doanh nghiệp nữ trị giá 5 triệu đô la Mỹ.
Vai trò tích cực trách nhiệm của Việt Nam cũng ngày càng được củng cố.
Nâng cao trong ADB cũng như trong quan hệ với các quốc gia thành viên.
Thông qua các khuôn khổ sáng kiến hợp tác khu vực của ADB.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dành nhiều thời gian phân tích về bối cảnh.
Tình hình thế giới, một số thành tiệu phát triển nổi bật của Việt Nam sau 35 năm đổi mới.
Về các nền tảng phát triển của Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định ADB là một đối tác quan trọng.
Luôn đồng hành hỗ trợ cho sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong 30 năm qua. Sự giúp đỡ của các bạn là mang đến cái sự xóa đói giảm nghèo, đấy, góp phần cho chúng tôi từ một nước nghèo nàn lạc hậu, đói kém trở thành một nước đang phát triển như ngày hôm nay. Cái thứ ba là các bạn.
Đến cho những cái đối tác khác cái động lực mà truyền cảm hứng cho họ để cho họ cùng với ADB, cùng với các cái tổ chức tài chính khác giúp đỡ Việt Nam.
Trên nền tảng sự hợp tác phát triển giữa hai bên, tới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB tiếp tục hợp tác hỗ trợ Việt Nam trong quá trình xây dựng và thực thi chính sách vĩ mô.
Quan tâm hỗ trợ Việt Nam phát triển hạ tầng giao thông, hạ tầng các khu kinh tế, hạ tầng kết nối.
Hạ tầng ứng phó với biến đổi khí hậu thông qua các khoản tài trợ ODA.
Vốn vay ưu đãi, hỗ trợ kỹ thuật cũng như các khuyến nghị về định hướng chiến lược trong phát triển hạ tầng.
Cùng với đó là quan tâm, hỗ trợ Việt Nam trong việc thực hiện mục tiêu ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phấn đấu đạt phát thải dòng bằng không vào năm 2050, tiếp tục phát huy vai trò cầu nối quan trọng.
Giúp Việt Nam tiếp cận, kết nối tới các quốc gia, định chế tài chính quốc tế khác.
Cùng hướng tới mục tiêu chung phát triển bền vững lâu dài với phương châm lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục giả soát, hoàn thiện khung khổ pháp lý về ODA.
Vốn vay ưu đãi nước ngoài nhằm tháo gỡ các vướng mắc, rút ngắn thời gian phê duyệt, đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án.
Tiếp nhận và sử dụng hiệu quả nguồn vốn tài trợ của các đối tác tài trợ nói chung và của ADB nói riêng.
Việt Nam luôn coi ADB là đối tác phát triển quan trọng, thân thiết, tin cậy.
Cùng nhau thực hiện thành công các thỏa thuận thống nhất trong chiến lược đối tác quốc gia Việt Nam ADB giai đoạn 2023-2026. Chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, 65 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn. Hôm nay tại Đồng Nai, binh đoàn 12, Tổng công ty xây
Lễ phát động đợt thi đua cao điểm 65 ngày đêm lao động quyết thắng tại các dự án trọng điểm khu vực miền Đông Nam Bộ. Lễ phát động đợt thi đua 65 ngày đêm lao động quyết thắng diễn ra từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 18 tháng 5.
Với các mốc tiến độ cụ thể đặt ra trên các công trình trọng điểm khu vực Đông Nam Bộ mà TCT xây dựng Trường Sơn.
Đảm nhiệm thi công như nhà ga T3 sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu, sân bay Long Thành.
Với những giải pháp được đồng loạt triển khai nhằm khắc phục những khó khăn vướng mắc như mặt bằng thi công, vật liệu đắp nền đường.
Lãnh đạo binh đoàn 12 nhấn mạnh vai trò trách nhiệm của chỉ huy các đơn vị và ban điều hành dự án đến các cán bộ chuyên môn.
Cần rõ ràng, chi tiết và được quán triệt nghiêm túc bằng kế hoạch chỉ tiêu cụ thể.
Đơn vị này cũng xác định đây là thời điểm thời tiết vàng để miền Đông Nam Bộ bứt phá tăng tốc.
Vì vậy, với tinh thần của bộ đội Trường Sơn, các đơn vị binh đoàn 12 đã ký giao ước thi đua.
Quyết tâm vượt qua khó khăn, sản lượng không ngừng lũy tiến nhằm đưa các công trình về đích đúng hẹn.
Trước yêu cầu cấp bách chuẩn bị cung ứng nhân lực vận hành sân bay Long Thành giai đoạn 1 đang đặt ra.
Ngày 13 tháng 3, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức làm việc với các đơn vị liên quan của Cục Hàng không Việt Nam.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam và các trường đại học cơ sở đào tạo hàng đầu ở phía Nam.
Theo Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam, nhu cầu tuyển dụng nhân lực phục vụ sân bay Long Thành giai đoạn 1 dự báo 13.000 người.
Số lượng lớn như vậy, trong khi thời gian còn lại cho đến lúc sân bay đi vào.

Đòi hỏi địa phương cũng như các bộ ngành liên quan phải phối hợp hành động bài bản, quyết liệt.
Dự kiến tháng 6 2026, sân bay Long Thành sẽ vận hành nên phải có đầy đủ nguồn nhân lực để chạy toàn bộ hệ thống sân bay.
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay là địa bàn Đồng Nai hiện có 21 trường, cơ sở dạy nghề.
Nhưng chưa có nơi nào tự thân đào tạo chuyên sâu ngành nghề phục vụ sân bay.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai mong muốn các cơ sở đào tạo lớn hỗ trợ các trường ở Đồng Nai thông qua mô hình liên kết đào tạo.
Chú trọng nâng cao chất lượng cả những ngành nghề trong và ngoài sân bay, phải ưu tiên tạo cơ hội cho người dân địa phương.
Các sở ngành chức năng sớm tham mưu tỉnh ban hành chính sách học bổng, tín dụng học nghề cho thanh niên Đồng Nai.
Theo cơ chế đặt hàng.
Từ ngày 9 đến 12 tháng 3 tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hội chợ quốc tế hàng phong cách ngoài trời đã diễn ra và thành công tốt đẹp.
Hội chợ đã thu hút sự quan tâm của hàng trăm doanh nghiệp và khách tham quan từ khắp nơi trên thế giới.
Mở ra cơ hội mới cho ngành gỗ ngoại thất của tỉnh Bình Định nói riêng và đồ gỗ Việt Nam nói chung.
Cách xa nửa vòng trái đất, du khách này lần đầu tiên trải nghiệm những tiện nghi và sự thoải mái mà sản phẩm gỗ Việt Nam phong cách ngoài trời đem lại.
Tôi rất ấn tượng về kỹ thuật sản xuất của Việt Nam, cũng như khả năng phát triển lâu dài và mạnh mẽ.
Của ngành gỗ Việt Nam trong thời gian tới.
Tôi hy vọng thời gian tới sẽ thấy các thiết kế và các nguyên liệu gì dùng trong sản phẩm.
Để từ đó, tôi có thể quyết định hợp tác với ngành gỗ Việt Nam.
Q-Fair 2024 có tổng diện tích trưng bày hơn 9.000 m2.
Quy tụ trên 100 doanh nghiệp triển lãm sản phẩm ngoài trời uy tín của Việt Nam và các nước như Trung Quốc, Malaysia, Pháp với hơn 1.000 gian hàng.
Chúng tôi cũng tham gia hội chợ này với mong muốn là thứ nhất là.
Sẽ tìm kiếm thêm khách hàng quốc tế.
Mong muốn thứ hai là cũng muốn cùng với tất cả các hiệp hội, 5 hiệp hội ngành hàng gỗ của Việt Nam.
Tạo ra cái không khí sôi động cho ngành gỗ.
Để cùng nhau khách hàng quốc tế đến hiểu được về cái thị trường sản xuất đồ gỗ tại Việt Nam.
Năm 2023, giá trị xuất khẩu gỗ và lâm sản của Việt Nam sụt giảm chưa từng có trong lịch sử.
Chỉ đạt 14,47 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 15,4% so với năm 2022.
Năm 2024, thị trường ngành gỗ xuất khẩu Việt Nam bắt đầu có những dấu hiệu khởi sắc.
Do đó, việc tổ chức hội chợ như thế này là rất cần thiết để lấy lại đà tăng trưởng xuất khẩu gỗ và lâm sản Việt Nam.
Chúng tôi mong muốn là qua hội chợ lần này, các cái ngành gỗ, đặc biệt là các cái doanh nghiệp chế biến đồ gỗ ngoài trời của tỉnh Bình Định.
Sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn, đổi mới mẫu mã, rồi cải tiến các thiết bị.
Để làm sao mà nâng cao.
Cái chất lượng đồ gỗ của tỉnh Bình Định để đáp ứng ngày càng tốt hơn đối với thị trường trong và ngoài nước.
Hội chợ đã mở ra cơ hội xúc tiến thương mại hiệu quả.
Giúp các doanh nghiệp ngành gỗ phát triển thị trường, chủ động tham gia vào chuỗi sản xuất toàn cầu.